các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện tại, thị xã Tân Uyên đang lập hồ sơ khoảng 60 trường hợp F đã khỏi bệnh, tài lượng virus trên 30%, đủ điều kiện xuất viện nhưng không chịu xuất viện với rất nhiều lý do.
Trong đó, nổi cộm là nơi ăn trốn ở, nơi sinh hoạt, tình cảm gắn bó giữa người bệnh với người bệnh, người bệnh với cán bộ y tế, người bệnh với đội ngũ phục vụ tư vấn.
Mà nhiều người chưa muốn về lại nhà, tình nguyện làm đơn, xin ở lại để được chia sẻ tình cảm, kinh nghiệm vượt qua dịch bệnh với những người có cùng hoàn cảnh.
Nhóm này chủ yếu là lực lượng cán bộ công nhân viên chức, kể cả các chiến sĩ công an, quân đội, viên chức ngành y tế và công nhân lao động.
Khi khỏi bệnh là anh chị em hăng hái quay trở lại làm việc với tinh thần, tình cảm rất tích cực.
Nhóm thứ hai là công nhân, người lao động tự do, ở trọ tại các địa bàn đang thực hiện khóa chặt, đông cứng.
Anh chị em tâm sự. Giờ về nhà trọ không có việc làm, không thu nhập, phải tiếp tục cách ly cho đến khi nơi ở được dỡ phong tỏa.
Nên xin ở lại phục vụ, giúp đỡ người bệnh đang điều trị tại các trung tâm cách ly, khu điều trị COVID-19. Cũng theo bác sĩ Huỳnh Văn Chính, trên cơ sở đơn tình nguyện của người bệnh đã khỏi bệnh, ngành y tế làm tờ.
nên xin ở lại phục vụ giúp đỡ người bệnh đang điều trị tại các trung tâm
Covid mười chín nói riêng, bởi thời gian tới, công tác điều trị, xét nghiệm, triển khai các trạm y tế lưu động tại các địa phương.
Theo kế hoạch của UBND tỉnh, sẽ cần một lực lượng nhân sự hỗ trợ khá lớn.
Giúp ngành y tế và ban chỉ đạo phòng chống dịch cơ sở thực hiện nhiều công việc trong thời gian tới.
F sau khi được điều trị khỏi bệnh có khả năng miễn dịch đến 6 tháng.
Nên nhiều người tự tin xin ở lại bệnh viện để phục vụ, giúp đỡ người bệnh đang điều trị.
Trước đó, UBND tỉnh Bình Dương đã có quyết định về chế độ ăn hàng ngày.
Đối với F đang điều trị tại các bệnh viện giã chiến, trung tâm cách ly.
Điều trị covid mười chín trên địa bàn tỉnh tùy từng tầng điều trị, tầng 1, tầng 2 và tầng 3.
Chế độ ăn giao động từ 70.000 đến 90.000 đồng trên một người trên một ngày.
Để bảo đảm dinh dưỡng, khoáng chất, giúp người bệnh nhanh khỏi bệnh.
Theo đề nghị của ngành y tế, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh.
Đã đồng ý tăng thêm chế độ ăn hàng ngày thêm 20.000 đồng đến 30.000 đồng tùy tầng điều trị.
Đối với người bệnh đang điều trị tại các bệnh viện giã chiến.
Trung tâm cách ly điều trị covid mười chín trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đồng thời, tiếp nhận F đã điều trị khỏi bệnh, có đơn tình nguyện trở lại phục vụ.
Hỗ trợ công tác điều trị tại các bệnh viện giã chiến, trung tâm cách ly.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn tỉnh và được hưởng chế độ thù.